Thông tin từ Bộ Y tế cho biết đã có bệnh nhân thứ 21 mắc COVID-19.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội, đây là trường hợp ngồi gần hàng ghế trên chuyến bay VN 0054 với bệnh nhân COVID-19 thứ 17.
Ban chỉ đạo phòng chống bệnh COVID-19 Hà Nội đã chỉ đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội phối hợp với các đơn vị liên quan tiến hành điều tra dịch tễ tại chỗ ở.
Nơi làm việc và các địa điểm liên quan khác tiến hành lấy mẫu xét nghiệm, chẩn đoán tác nhân gây bệnh và chuyển bệnh nhân đến cách ly điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Kim Trung, Đông Anh, Hà Nội.
Nhà bệnh nhân và khu nhà bệnh nhân đã được tiến hành phun khử khuẩn bằng chloramine. Thực hiện cách ly y tế đối với 50 người, trong đó tại nơi ở là 9 người.
Tại bệnh viện 41 người, tiếp tục ra soát những người có liên quan, tiếp xúc với bệnh nhân và những người tiếp xúc gần với những người tiếp xúc gần với bệnh nhân.
Để cách ly theo dõi sức khỏe.